Bộ Ngoại giao Nga vào ngày hôm qua 28 tháng 3 ra thông báo nước này đã quyết định trục xuất ba nhà ngoại giao Slovakia.
Đồng thời yêu cầu những người này rời Nga trong 72 giờ kể từ khi quyết định được công bố.
Quyết định của Nga được đưa ra sau khi ba nhân viên đại sứ quán Nga tại Slovakia đã bị trục xuất về nước hồi đầu tháng 3.
Ngoài thông báo trên, Bộ Ngoại giao Nga còn đưa ra tuyên bố sẽ có hành động đáp trả đối với quyết định của Bắc Macedonia yêu cầu 5 nhà ngoại giao Nga phải rời khỏi nước này.
Trong tuyên bố ngày 28 tháng 3, Bộ Ngoại giao Bắc Macedonia yêu cầu trong 5 ngày tới, 5 nhà ngoại giao Nga phải về nước.
Với lý do những người này đã có những hành động đi ngược lại đối với công ước Viên về quan hệ ngoại giao.